Đối với bệnh nhân ung thư đang điều trị tại các bệnh viện, ngoài nhu cầu chăm sóc và điều trị.
Người bệnh cũng rất cần những không gian vui chơi, giải trí để giúp quên đi những đau đớn của bệnh tật.
Nhất là đối với các bệnh nhi.
Xuất phát từ thực tế này, mô hình phòng đọc sách vui chơi cho bệnh nhi tại Bệnh viện Ung Biếu Đà Nẵng.
Đã sớm được triển khai và góp phần thiết thực trong công tác chăm sóc và điều trị cho những bệnh nhi trong suốt thời gian qua.
Hành trình điều trị bệnh ung thư của cháu ngoại bà Nguyễn Thị Mười ở quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đã kéo dài gần 4 năm nay.
Bà từng đưa cháu đi nhiều bệnh viện ung biếu, nhưng cuối cùng bà vẫn chọn nơi đây để điều trị bệnh cho cháu.
Bởi không chỉ gần nhà, tiết kiệm chi phí trong quá trình điều trị mà phòng đọc sách vui chơi cũng mang lại nhiều hữu ích.